Về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ, tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành. Tổng mức đầu tư dự án là 22.938 tỷ đồng, diện tích đất thu hồi là 5.399,35 ha.
Việc thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư tiến hành một lần và hoàn thành trước năm 2020.
Chính phủ quy định cụ thể mức hỗ trợ đối với hộ gia đình bị ảnh hưởng thu nhập trên cơ sở bảo đảm hài hòa với các dự án đã thực hiện trên địa bàn.
Ngoài nguồn vốn 5.000 tỷ đồng đã được thông qua, Quốc hội sẽ bố trí bổ sung 15.000 tỷ đồng trong tổng số 80.000 tỷ đồng cho các dự án quan trọng quốc gia, 2.938 tỷ đồng từ nguồn thu tiền sử dụng đất, giao đất tái định cư giai đoạn đầu.
Toàn bộ nguồn thu đấu giá quyền sử dụng đất, giao đất tái định cư, cho thuê đất thuộc dự án được hoàn trả vào ngân sách trung ương.
Chính phủ xác định tỷ lệ phân chia phù hợp giữa trung ương và địa phương để điều tiết khoản thu từ việc khai thác quỹ đất theo quy hoạch vùng phụ cận cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Tiếp tục chương trình làm việc, chiều nay, Quốc hội nghe báo cáo giải trình, nghị quyết về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Với tỷ lệ 93,69%, Quốc hội đã chính thức bấm nút thông qua văn bản pháp lý này.
Theo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh, quyết định chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa từ 10 ha trở lên phù hợp với quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất trồng lúa đã được cấp có thẩm quyền quyết định.
Việc quyết định chuyển mục đích sử dụng đất này phải thực hiện công khai lấy ý kiến người dân.
Hội đồng Nhân dân tp Hcm đề xuất để Chính phủ xem xét, trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định áp dụng trên địa bàn thành phố.
Thí điểm tăng mức thuế hoặc thuế suất đối với một số hàng hóa chịu thuế tiêu thụ đặc biệt và thuế bảo vệ môi trường.
Mức tăng thuế hoặc thuế xuất không quá 25% so với mức thuế hoặc thuế xuất hiện hành.
Ngân sách thành phố được hưởng 100% số thu tăng thêm từ các khoản thu do việc điều chỉnh này.
Hội đồng Nhân dân tp Hcm được quyền quyết định bố trí ngân sách thành phố chi thu nhập bình quân tăng thêm cho cán bộ, công chức, viên chức khu vực quản lý nhà nước.
Tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Và đơn vị sự nghiệp công lập, nhưng tối đa không quá 1,8 lần mức lương ngạch bậc chức vụ.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Thưa quý vị, sau 26 ngày làm việc, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 đã đi đến phiên họp cuối cùng trong chiều nay.
Sau khi được đa số các ý kiến đánh giá là đã hoàn thành tốt các nội dung, chương trình và nhiệm vụ đã đề ra.
Trước khi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc với tỷ lệ đa số phiếu.
Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về việc tiếp tục cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả, nghị quyết về hoạt động chất vấn tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Theo nghị quyết về việc tiếp tục cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trong thời gian các cơ quan hành chính nhà nước tập trung giả soát, giảm số lượng các ban chỉ đạo.
Tổ chức phối hợp liên ngành ở cả trung ương và địa phương, giải thể những tổ chức không hoạt động.
Hoặc hoạt động không hiệu quả, xác định tiêu chí phân loại, điều kiện thành lập các đơn vị sự nghiệp công lập.
Không bố trí tổ chức theo đơn vị hành chính lãnh thổ. Thực hiện tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại.
Và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, người lao động, bảo đảm đến năm.
2021, giảm được 10% so với biên chế giao năm 2015.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đây là kỳ họp có phiên chất vấn dài nhất từ trước đến nay và cũng là kỳ họp.
Được Thủ tướng trả lời trong thời gian dài nhất.
Nhiều vấn đề được cử tri quan tâm như BOT, nợ công, dự án sân bay Long Thành.
Đã được đưa ra bàn thảo tại nghị trường một cách thẳng thắn.
Nhiều nghị quyết quan trọng đã được ban hành.
Tinh thần đổi mới, sáng tạo, hành động tiếp tục được thể hiện rõ tại kỳ họp thứ tư.
Chương trình kỳ họp đã được bố trí hợp lý, có sự điều chỉnh linh hoạt, kịp thời.
Góp phần bảo đảm hoàn thành tốt tất cả các nội dung.
Việc đổi mới cách thức thảo luận về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Tăng thời gian thảo luận tại hội trường, tăng cường tính đối thoại và tranh luận.
Đã tạo nên sự đồng thuận cao trong hoạt động lập pháp, giám sát và quyết định các vấn đề quan trọng.
Việc bố trí nhiều hơn các phiên truyền hình phát thanh trực tiếp những nội dung.
Mà cử tri và nhân dân cả nước quan tâm, nhất là việc thảo luận về các báo cáo kết quả.
Phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, về thi hành án, phòng chống tham nhũng.
Giải quyết khiếu nại, tố cáo của công dân, việc thực hiện các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới.
Đã góp phần gắn kết hơn nữa hoạt động của Quốc hội với cử tri.
Và nhận được sự ủng hộ, đánh giá cao của các tầng lớp nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị sau kỳ họp, các đại biểu Quốc hội tích cực chủ động hơn nữa.
Trong công tác xây dựng pháp luật, giám sát.
Tổ chức tốt hoạt động tiếp xúc cử tri, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Nghiên cứu tìm hiểu, nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội để phản ánh kiến nghị kịp thời.
Với Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan hữu quan.
Tôi xin tuyên bố bế mạc kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Xin kính chúc các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bậc lão thành cách mạng, các vị khách quý.
Các vị đại biểu Quốc hội và toàn thể đồng bào cử tri cả nước.
Mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin trân trọng cảm ơn.
Ngay sau khi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo công bố kết quả kỳ họp.
Theo đó, tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua 6 luật, 11 nghị quyết.
Và xem xét cho ý kiến về 9 dự án luật.
Cũng tại kỳ họp, Quốc hội đã tiến hành phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đối với ông Trương Quang Nghĩa.
Và chức vụ Tổng Thanh tra Chính phủ đối với ông Phan Văn Sáu.
Và bỏ phiếu phê chuẩn chức vụ Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Đối với ông Nguyễn Văn Thể và Tổng Thanh tra Chính phủ đối với ông Lê Minh Khái.
Trong thời gian 3 ngày chất vấn, Bộ trưởng Bộ Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham gia trả lời gần 200 lượt đại biểu đặt câu hỏi và chất vấn.
Các thành viên Chính phủ và Chánh án Tòa án nhân dân tối cao trả lời đầy đủ.
Giải trình rõ, thẳng thắn và làm rõ trách nhiệm trong phạm vi phụ trách.
Đồng thời cam kết khắc phục hạn chế, nâng cao hiệu quả, tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Và quyết tâm tạo sự chuyển biến tích cực trong thời gian tới.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc Quốc hội sẽ tập trung thay đổi điều gì.
Để tăng tính hiệu quả của các kỳ họp tới, ông Nguyễn Hạnh Phúc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho biết.
Tiếp nối các kỳ họp này Quốc hội đã tăng cường tranh luận tại các phiên thảo luận.
Giữa đại biểu Quốc hội với các thành viên Chính phủ cũng như giữa các đại biểu Quốc hội.
Quốc hội sẽ tiếp tục phát huy điều này tại các kỳ họp sau.
Kết thúc 26 ngày làm việc của kỳ họp, đối với mỗi đại biểu Quốc hội khóa 14.
Thì kỳ họp lần thứ tư này đã để lại nhiều dấu ấn sâu sắc.
Và có một điểm chung đối với các đại biểu, đó là nhiều vấn đề mà cử tri và người dân quan tâm.
Như bot, nợ công đã được chất vấn và trả lời chất vấn thẳng thắn tại các phiên họp.
Sau đây là một số ý kiến của các đại biểu Quốc hội được chúng tôi ghi nhận sau phiên bế mạc.
Liên quan đến cái kỳ họp lần này thì.
Các đại biểu và các cử tri cũng đánh giá cao về những các cái chương trình của kỳ họp được đưa ra.
Thông qua những các cái thảo luận về các cái dự luật.
Và thảo luận về những vấn đề về phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Như là vấn đề nợ công, vấn đề BOT.
Rồi là những các cái luật quan trọng mà chúng ta cần thiết là phải thảo luận để thông qua.
Thì đợt này thì cũng đã giải quyết được và tạo cái sự đồng thuận cao.
Tôi đánh giá cao.
Vấn đề khâu chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Và phần trả lời của các cái bộ trưởng, của thủ tướng.
Đã đi đúng những cái điểm mà cử tri đang rất là quan tâm.
Đặc biệt là ở khâu lập pháp.
Thì Quốc hội đã thảo luận rất sôi nổi.
Và tranh luận với nhau từng cái điều khoản của luật.
Để làm sao khi luật được ban hành.
Nó đi vào thực tiễn của cuộc sống.
Điểm nhấn hôm nay thì có cái mà tôi ấn tượng nhất.
Đây là cái việc kéo dài phiên tranh luận.
Cũng như là phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Thì số lượng đại biểu hỏi cũng như được sự trả lời.
Các bộ trưởng cũng như là thủ tướng tăng lên rõ rệt.
Một số các cái câu hỏi đã được các nhà quản lý.
Chỉ ra các kết luận cụ thể.
Và giúp cho các đại biểu như cử tri cả nước.
Hiểu được sự cố gắng của chính phủ.
Cũng như những khó khăn vướng mắc của chính phủ đang gặp.
Và phương pháp để có thể đổi mới trong tương lai.
Thưa quý vị, sáng nay tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Và văn phòng đại diện UNESCO tại Hà Nội.
Đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 30 năm.
Ngày UNESCO ra nghị quyết vinh danh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với tư cách là anh hùng giải phóng dân tộc.
Và danh nhân văn hóa kiệt xuất của Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Phạm Bình Minh.
ủy viên bộ ngoại giao phạm bình minh
Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Nguyễn Sinh Hùng.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Phát biểu tại lễ meeting, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá.
Nghị quyết của UNESCO có giá trị lớn lao.
Là sự ghi nhận của thế giới, Liên Hợp Quốc.
Tổ chức quốc tế toàn cầu lớn nhất.
Đối với những giá trị cao đẹp của nhân dân Việt Nam.
Dân tộc Việt Nam mà Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là hiện thân cao quý nhất, xuất sắc nhất.
Coi đó còn là nguồn cổ vũ lớn lao.
Là biểu hiện của tình cảm bạn bè quốc tế.
Đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhân dân Việt Nam.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Cùng phấn đấu vì những giá trị cao đẹp của nhân loại tiến bộ.
Tại buổi lễ, cuộc đời hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được tái hiện sinh động qua 250 bức ảnh.
Trong triển lãm tư liệu mang tên.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc Việt Nam.
Nhà văn hóa kiệt xuất.
Triển lãm mở đến hết ngày 10 tháng 12 năm 2017.
Tại đường Xoài, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong khuôn khổ lễ kỷ niệm.
Các đại biểu cũng đã tham gia tọa đàm quốc tế.
Chủ tịch Hồ Chí Minh với nhân dân thế giới.
Các tham luận tiếp tục nêu rõ hơn.
Về tư tưởng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng như vai trò và đóng góp của người.
Đối với tiến trình phát triển của nhân loại.
Sáng nay, tại kỳ họp bất thường.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Các đại biểu đã thống nhất bãi nhiệm.
Chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Và tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Của ông Nguyễn Xuân Anh.
Trước đó, ngày 6 tháng 10.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đã cách chức Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và cho thôi chức.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Đối với ông Nguyễn Xuân Anh.
Ông Nguyễn Xuân Anh chịu trách nhiệm chính.
Về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tại kỳ họp bất thường.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng lần này.
Đại biểu đã thống nhất.
Bãi nhiệm chức danh Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
và tư cách đại biểu.
Đối với ông Nguyễn Xuân Anh.
Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã thống nhất phân công ông Nguyễn Nho Trung.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Chỉ đạo điều hành hoạt động của cơ quan này.
Cho đến khi bầu cử nhân sự mới.
vào chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.
Tiếp nối chương trình.
Lào Cai, nhiệt độ Sapa giảm thấp nhất.
Từ đầu mùa đông tới nay.
Quảng Ngãi phân bổ 1.000 tấn gạo.
Cứu đói cho người dân vùng lũ.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin.
Về đợt không khí lạnh tăng cường.
Trong đêm về sáng ngày hôm nay.
Ngày 24 tháng 11.
Do không khí lạnh có cường độ mạnh.
Kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao.
Đã khiến cho toàn tỉnh Lào Cai.
Có mưa trên diện rộng.
Cùng với mưa, nhiệt độ tại các địa phương.
Nơi đây tiếp tục giảm sâu, trời chuyển rét đậm.
Trong đó tại khu du lịch quốc gia Sapa.
Nhiệt độ giảm chỉ còn 3,4 độ C.
Lúc 7 giờ ngày 24 tháng 11.
Các trạm khí tượng ở Lào Cai.
Quan trắc được nhiệt độ thấp nhất.
Đồng loạt giảm sâu so với ngày hôm trước.
Cụ thể, tại thành phố Lào Cai.
Nhiệt độ giảm còn 12,5 độ C.
Huyện Bảo Yên rét hơn với 11,2 độ C.
Thị trấn Bắc Hà giảm xuống 7,5 độ C.
Riêng khu du lịch Sapa rét nhất.
Nhiệt độ khoảng từ 3 đến 4 độ C.
Theo Đài khí tượng thủy văn Lào Cai.
Các khu vực có độ cao từ 2.700 m trở lên.
Nhiệt độ đều xuống dưới 0 độ C.
Hiện thời tiết rét sâu và còn kéo dài.
Do đó, để giảm thiểu mọi thiệt hại.
Huyện Sapa đã khuyến cáo người dân.
Cần áp dụng các biện pháp hữu hiệu nhất.
Để phòng chống rét cho cây trồng và vật nuôi.
Các đơn vị kinh doanh du lịch trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm công tác.
Bảo đảm an toàn khi tổ chức các tour du lịch.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động người dân không chăn thả.
Gia súc trong những ngày nhiệt độ thấp.
Dự trữ thức ăn và che chắn kín chuồng trại.
Để chống rét cho gia súc.
Còn tại Yên Bái, nhiệt độ.
Ở các huyện vùng cao trên địa bàn tỉnh.
Cũng liên tục giảm, dao động từ 6 đến 13 độ C.
Các trường học nơi đây.
Đã có nhiều giải pháp để phòng chống rét.
Bảo đảm sức khỏe và duy trì.
Tỷ lệ chuyên cần của các em học sinh.
Trường phổ thông dân tộc.
Bán chú tiểu học và trung học cơ sở.
Xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn.
Nằm trên độ cao hơn 1.300 mét.
So với mực nước biển.
Trong những ngày này, nhiệt độ tại đây đã hạ thấp.
Từ 6 đến 10 độ C.
Trường có hơn 700 học sinh.
Chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông.
Trong những ngày nhiệt độ xuống thấp.
Ban giám hiệu nhà trường đã chủ động.
Triển khai các biện pháp phòng chống rét kịp thời.
Để giữ ấm cho học sinh.
Bên cạnh đó, để giữ ấm và bảo đảm.
Sức khỏe cho học sinh trong nhà trường.
Cán bộ y tế học đường thường xuyên kiểm tra.
Sức khỏe, đồng thời bổ sung thêm.
Chất dinh dưỡng qua các bữa ăn bán trú.
Cho học sinh. Thực hiện theo công văn chỉ đạo của Sở Giáo dục cũng như là.
các học sinh liên ỹ chí nguyên compaders
Thứ nhất là mà có đủ áo ấm cho con em con cháu mình khi đến trường. Thứ hai, về phía nhà trường thì nhà trường.
Cũng tuyên truyền cho các cháu học sinh cũng như là các thầy cô, kêu gọi các thầy cô là có thể thêm có hỗ trợ thêm.
Áo rét cũng như là tất ấm cho các em khi mà các em không có đủ khi đến trường đến lớp.
Theo dõi và tuyên truyền cho các em về phòng chống một số cái bệnh thường gặp về cái khi mà chuyển mùa đổi mùa.
Đặc biệt là như là bọn ho thì nhà trường cơ bản.
Về thời tiết.
Theo dõi thời tiết theo từng ngày, thế và về phía ban chỉ đạo phòng chống rét của đơn vị chúng tôi là đã có kịp thời liên lạc với tất cả các đơn vị trường nắm bắt tình hình về tình hình rét tại địa phương.
Chúng tôi cũng chỉ đạo các đơn vị trường là có các cái biện pháp phòng chống rét như là chuẩn bị củi để cho học sinh sưởi ấm, thế rồi là chuẩn bị các cái lương thực thực phẩm dự trữ cho cái mùa đông này.
Tổ chức cho học sinh có các cái bữa ăn có nhiều chất dinh dưỡng hơn để đảm bảo đủ sức khỏe để chống rét cho cái mùa đông này.
Việc chủ động phòng chống rét cho học sinh của cấp ủy, chính quyền và các nhà trường tại những xã vùng cao của tỉnh Yên Bái trong thời điểm giá rét là việc làm hết sức cần thiết, góp phần duy trì ổn định mọi hoạt động học tập, giảng dạy, tạo điều kiện quan trọng trong thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm học 2017-2018 trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Trước tình hình mưa bão phức tạp, cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam đang tăng cường kiểm tra, siết chặt hoạt động của các phương tiện đường thủy nội địa, nhất là các bến đò ngang.
Theo đó, các cơ quan chức năng sẽ tăng cường giám sát việc người dân dùng ghe thuyền đi lại và vận chuyển hàng hóa trên các sông và lòng hồ thủy điện, thủy lợi trong mùa mưa bão.
Để ngăn ngừa tai nạn đường thủy xảy ra, làm thiệt hại đến tính mạng và tài sản của người dân, từ đầu mùa mưa bão năm nay, các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam phối hợp với các địa phương trong tỉnh tăng cường công tác tuần tra, quản lý chặt chẽ và cương quyết đình chỉ phương tiện tại các bến đò ngang nếu không đáp ứng đủ các tiêu chí an toàn về vận tải đường thủy trong mùa mưa lũ.
Qua kiểm tra, đến nay, cơ quan chức năng đã lập biên bản đình chỉ hoạt động 9 bến đò ngang do không đáp ứng đầy đủ các yêu cầu.
Theo quy định. Hiện tại, các đơn vị quản lý đường thủy nội địa đang tăng cường kiểm tra, khẩn trương khôi phục lại hệ thống biển báo, phao luồng.
Bên cạnh đó, thanh tra giao thông cũng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm các phương tiện vận tải đường thủy không bảo đảm an toàn tại các bến đò ngang, các tuyến đường thủy nội địa.
Thời gian gần đây, mực triều cường trên địa bàn tỉnh Cà Mau dâng cao, một số nơi vượt mức báo động 3 và đạt mốc cao nhất trong vòng nhiều năm qua.
Triều cường đã làm tràn bờ, vỡ bờ, gây ngập úng, ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất và đời sống của người dân tại nhiều địa phương.
Mưa lớn kết hợp triều cường trên địa bàn các huyện Thới Bình, U Minh, Trần Văn Thời và thành phố Cà Mau đã làm thiệt hại 9.330 héc ta lúa, 228 héc ta hoa màu.
Thiên tai còn làm tràn bờ và tràn lộ giao thông với tổng chiều dài trên 174 km, làm ảnh hưởng gần 157 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản.
Riêng tại huyện Ngọc Hiển có khoảng 2,5 km đường cấp 6 bị ảnh hưởng do triều cường với 12 vị trí bị ảnh hưởng.
Tại các xã Viên An Đông, Tân An Tây, thị trấn Rạch Gốc, Tam Giang Tây, Viên An.
Trước tình hình trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau đã thành lập đoàn công tác phối hợp với Ủy ban Nhân dân các huyện kiểm tra một số địa điểm bị ảnh hưởng do triều cường.
Trung tâm Quản lý khai thác công trình thủy lợi của tỉnh tiến hành nạo vét các cửa cống và cử cán bộ kỹ thuật quản lý, vận hành các cống khép kín tiểu vùng để chủ động lịch đóng mở khi có yêu cầu.
Đồng thời chủ động bồi trúc các tuyến bờ bao ứng phó với diễn biến bất thường của triều cường nước dâng từ nay đến cuối năm.
Tại Quảng Ngãi, chính quyền địa phương vừa phát đi thông báo sẽ phân bổ 1.000 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia để hỗ trợ cứu đói cho các hộ dân vùng lũ.
Những hộ gia đình bị thiếu đói sẽ nhận mức trợ cấp 15 kg gạo một khẩu trên một tháng.
Thời gian được trợ cấp là một tháng, hơn 1.000 tấn gạo sẽ được phân bổ cho tất cả các hộ từ nay đến giữa tháng 12 năm 2015.
Hiện chính quyền địa phương các huyện, thành phố phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Nghĩa Bình ký hợp đồng vận chuyển, chuẩn bị kho tiếp nhận, bảo quản.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu việc tổ chức cấp phát gạo cho người dân phải dựa vào tình hình thiếu đói thực tế.
Trong người dân, xét chọn đối tượng cứu đói chính xác, tổ chức cấp gạo cứu đói từ nay đến trước ngày 15 tháng 12 năm 2017, không để tình trạng người dân thiếu đói do mưa lũ xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Khoảng 22 giờ đêm qua, ngày 23 tháng 11, trong lúc chạy vào cửa biển neo đậu, tàu cá QNG 98016 TS đã bị sóng đánh mắc cạn, một thuyền viên mất tích.
Như vậy, chỉ trong 2 ngày đã có hai tàu chìm mắc cạn tại các cửa biển.
Gây thiệt hại về người và tài sản cho ngư dân Quảng Ngãi.
Tàu cá QNG 98016 TS công suất 715 CV cùng 11 thuyền viên đang trên đường chạy vào cửa biển Mỹ Á ở xã Phổ Quang để tránh gió.
Khi vừa đến đầu cửa biển, sóng lớn đánh mạnh chết máy, tàu QNG 98016 bị hư hỏng nặng và mắc cạn ngay cửa biển Mỹ Á.
Tàu bị sóng lớn đánh làm một thuyền viên mất tích. Các ngành chức năng của Quảng Ngãi đang tập trung tìm kiếm.
Trước đó ngày 22 tháng 11, tàu cá QNG 90541 TS đang neo đậu tại cửa biển Sa Cần cũng bị sóng đánh chìm.
Nguyên nhân là do khi đưa tàu vào cảng Sa Cần để neo đậu, đến đêm bất ngờ gặp rông lốc làm đứt dây neo.
Tàu cá trôi giạt và va vào đê chắn sóng, hơn 30 tấn mực cùng tàu chìm ngay cửa biển, tổng thiệt hại ước tính hơn 10 tỷ đồng.
tàu cá qng chín mươi tám nghìn mười sáu ts công suất bảy trăm mười năm cv cùng mười một thuyền viên đang trên đường chạy vào cửa biển mỹ á ở xã phổ quảng ngãi
40 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đến nay, tổng nguồn vốn hoạt động của Ngân hàng Chính sách Xã hội đã đạt gần 180.000 tỷ đồng, tăng hơn 17.000 tỷ đồng so với năm 2017.
Tổng dư nợ là gần 170 tỷ đồng, tăng hơn 12 tỷ đồng so với năm hai nghìn mười tám.
Nhờ quán triệt chỉ thị 40, sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền, hoạt động tín dụng.
Chính sách xã hội đã được tăng cường rõ rệt.
Mặc dù có nhiều khó khăn về kinh tế, nhưng chính phủ và các bộ ngành vẫn ưu tiên dành nguồn vốn để bổ sung cho tín dụng chính sách.
Đến nay, đã có 11.104 trong số 11.159 Chủ tịch Ủy ban Nhân dân cấp xã trên toàn quốc tham gia ban đại diện Hội đồng Quản trị Ngân hàng Chính sách Xã hội cấp huyện.
Hoạt động phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội nhận ủy thác ngày càng được củng cố và nâng cao.
Ý thức của hộ vay trong chấp hành quy định về vay trả được nâng lên rõ rệt, hiệu quả của nguồn vốn tín dụng chính sách ngày càng được phát huy.
Thưa quý vị, tuy thời tiết diễn biến bất thường, nhưng tổng sản lượng khai thác thủy sản cá vụ Nam năm 2017 vẫn tăng gần 5% so với cùng kỳ năm trước và đạt trên 1.800 tấn.
Theo đánh giá của Tổng cục Thủy sản, tổng sản lượng cá vụ Nam có tăng so với cùng kỳ năm.
2016, nhưng giá bán sản phẩm và hiệu quả sản xuất không tăng đáng kể.
Bên cạnh đó là công tác quản lý hoạt động khai thác thủy sản còn bất cập, tàu cá nhỏ hoạt động ven bờ còn nhiều, tình trạng khai thác bất hợp pháp vẫn còn diễn ra dưới nhiều hình thức.
Về kế hoạch triển khai khai thác cá vụ Bắc năm 2017 2018, ngành thủy sản đặt mục tiêu tổng sản lượng khai thác đạt trên 1.400.
Tấn. Trong đó, khai thác hải sản đạt trên 1.300 tấn, còn lại là khai thác nội địa.
Bên cạnh đó, một trong những nhiệm vụ được xác định là trọng tâm trong thời gian tới, đó là triển khai các biện pháp khắc phục thẻ vàng của Liên minh châu Âu EU.
Thông qua việc cụ thể hóa các quy định từ luật thủy sản mới được Quốc hội thông qua, điều chỉnh hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản.
Ban hành chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ và kế hoạch hành động quốc gia nhằm ngăn chặn, giảm thiểu và loại bỏ khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ đầu năm đến nay, giá cá tra nguyên liệu liên tục tăng và ở mức 28.500 đồng đến 30.000 đồng một kg.
Tăng 4.000 đồng đến 7.000 đồng so với cùng kỳ năm ngoái. Đây cũng là mức giá cao nhất từ đầu năm 2016 đến nay.
Nguyên nhân là do diện tích nuôi trồng ngày càng giảm, trong khi đó nhu cầu cá tra ngày càng tăng, đặc biệt ở thị trường Trung Quốc.
Quốc gia này cũng đang vượt Mỹ và EU trở thành thị trường nhập khẩu.
Cá tra lớn nhất của Việt Nam, chiếm trên 22% thị phần. Mỹ xếp thứ hai với hơn 19%.
Hiện nhu cầu nhập tại một số thị trường lớn như Mỹ, EU, Mexico, Brazil bắt đầu tăng do khách hàng chuẩn bị cho Noel và các ngày lễ lớn.
Lượng đơn hàng cũng tăng từ 5 đến 20% so với trước, trong khi giá nguyên liệu tăng cao, nhiều vùng nuôi đã hết cá hoặc cá nhỏ, dẫn đến tình trạng cung không đủ cầu.
Ngoài các vùng nuôi riêng, nhiều nhà máy phải đi tìm nguồn nguyên liệu nhằm đảm bảo đủ hàng.
Cho chế biến xuất khẩu đối với các đơn hàng cuối năm. Cũng chính những tác động này khiến cho giá cá tra giống tăng mạnh lên 60.000 đồng một kg loại 20 con, tăng 20.000 đồng so với cùng kỳ năm ngoái.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra mở rộng vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Theo đó, căn cứ kết quả điều tra, tài liệu chứng cứ đã thu nhập được có trong hồ sơ vụ án ngày 23 tháng 11.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 7 đối tượng có liên quan đến các sai phạm xảy ra tại ngân hàng này.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nói trên và Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã triển khai thi hành.
Vụ án xảy ra tại Đông Á Banh thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi và chỉ đạo.
Đến nay, vụ án đã khởi tố tổng cộng 17 bị can, thu hồi số tài sản trị giá trên 2.000 tỷ đồng.
Trong phần tin quốc tế, nước Anh tìm cách phá vỡ bế tắc trong đàm phán Brexit.
Canada tìm cách giải quyết vấn đề người tị nạn.
Từ Mỹ. Liên quan đến tiến trình đàm.

Tướng Anh Theresa May sẽ thông báo với lãnh đạo châu Âu.
Rằng nước Anh sẵn sàng trả thêm chi phí rời khỏi EU nhằm phá vỡ bế tắc trong đàm phán Brexit hiện nay.
Dự kiến, thông điệp này sẽ được Thủ tướng Theresa May đưa ra trong cuộc gặp với Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk.
Trong ngày 24 tháng 11 tại Bruxelles, Bỉ, để chuẩn bị cho các cuộc gặp then chốt sau đó.
Với Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker và quan chức EU phụ trách đàm phán Brexit Michel Barnier trong 10 ngày sau đó.
Với sự ủng hộ từ phía các bộ trưởng trong chính phủ Anh trong tuần qua về việc chấp nhận trả cho EU khoản tài chính bồi thường có thể lên đến 40 tỷ euro.
Thủ tướng Theresa May không loại trừ khả năng sẽ đưa ra cam kết bằng văn bản với châu Âu về nghĩa vụ tài chính của mình.
Thủ tướng Theresa May được cho là đang nỗ lực giành được một kết quả tích cực trong đàm phán Brexit trước khi khép lại năm 2017 đầy khó khăn với chính phủ Anh và đảng bảo thủ.
Tập đoàn Mitsubishi Material.
Của Nhật Bản cho biết các công ty con của tập đoàn này đã làm giả mạo dữ liệu sản phẩm.
Theo đó, Mitsubishi Materia đã trở thành công ty mới nhất tại Nhật Bản thừa nhận có vấn đề trong khâu giám sát chất lượng sản phẩm.
Theo Mitsubishi Materia, những sản phẩm bị giả mạo thông số bao gồm các miếng đệm cao su thường được sử dụng để ngăn ngừa rò rỉ chất lỏng.
Hoặc khí ga từ các đường ống dùng trong nhiều ngành công nghiệp như công nghiệp vũ trụ và công nghiệp ô tô.
Một số phụ tùng ô tô và các sản phẩm khác cũng bị dính líu đến bê bối giả mạo dữ liệu sản phẩm này. すで に 日 産、神戸 製 鋼、スバルとい っ た ですね。
Mitsubishi Material cho biết các công ty con của tập đoàn đã làm sai lệch dữ liệu về đặc điểm kỹ thuật của sản phẩm trước khi bán cho khách hàng.
Tập đoàn cam kết sẽ làm việc với các khách hàng bị ảnh hưởng để bảo đảm an toàn cho các sản phẩm của họ.
Mitsubishi Materia thừa nhận bê bối giả mạo dữ liệu sản phẩm sau khi người tiêu dùng Nhật Bản chứng kiến hàng loạt vụ sai sót trong quản lý và giám sát chất lượng sản phẩm.
Tại hàng loạt công ty, tập đoàn lớn của Nhật Bản như Kobe Steel, Nissan và Subaru.
Làn sóng người tị nạn qua biên giới nước Mỹ vào Canada đang là vấn đề đau đầu đối với giới chức của nước này, sau khi nước Mỹ công bố quyết định chấm dứt quy chế bảo vệ tạm thời dành cho người Haiti nhập cư nước Mỹ.
Nhóm công tác liên chính phủ đặc biệt về di cư không thường xuyên, cơ quan trực thuộc chính phủ Canada.

Để giải quyết vấn đề người tị nạn từ Mỹ.
Bộ Di trú Canada khẳng định Canada là đất nước cởi mở và chào đón người xin tị nạn.
Tuy nhiên, tiến trình này phải được thực hiện đúng trình tự và thông qua các kênh thích hợp.
Tổng số người tị nạn từ Mỹ vào Canada qua các cánh đồng và rừng rậm trong thời gian từ tháng 2 đến hết tháng 10 năm 2017 là 14.467 người tị nạn vào nước này.
Đến nay, khoảng 1.572 trường hợp đã được xem xét.
Trong đó 60% đã được chấp nhận.
Phần lớn các trường hợp được chấp nhận là những người tị nạn đến từ Syri, Yemen, Sudan và Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong khi đó, hơn 90% số người Haiti xin tị nạn tại Canada bị từ chối.